Chiều 19 tháng 12, Tập đoàn Tân Á Đại Thành đã tổ chức kỷ niệm 25 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Đến dự buổi lễ có Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Trong suốt 25 năm phấn đấu trở thành tập đoàn đa quốc gia, được sáng lập và điều hành bởi đại gia đình có ba thế hệ là doanh nhân.
Với hệ thống 19 công ty thành viên, 14 nhà máy công nghệ cao tại Việt Nam và Lào, 196 chi nhánh trực thuộc.
Thế hệ thứ ba trong đại gia đình Tân Á Đại Thành là những người con, người cháu được đào tạo bài bản.
Tiếp thu tri thức tiên tiến, công nghệ hiện đại của các nước phát triển trên thế giới.
Năm 2018, Tân Á Đại Thành dự kiến doanh thu 5.000 tỷ đồng, tăng 22% so với năm 2017.
Mục tiêu đến năm 2020, doanh thu sẽ đạt khoảng 10 tỷ đồng trên một năm.
Tập đoàn cam kết tiếp tục nghiên cứu, tiên phong ứng dụng khoa học công nghệ để tiếp tục phát triển hệ sinh thái.
Các sản phẩm hữu ích, thân thiện với môi trường, giá thành hợp lý.
Với những thành quả đã đạt được, tập đoàn vinh dự được trao tặng huân chương lao động hạng nhất.